với sự tư vấn nhiệt tình và đầy đủ những tính năng cơ bản

thứ nhất là khâu vệ sinh rất là dễ
việc bảo quản rất là tốt và thậm chí là những biên đá được làm ra được giữ nhiệt rất là lâu

tích kiệm đến khoảng từ ba mươi đến bốn mươi

phẩm một trăm linh rất là yên tâm
Cái chất lượng làm đá ra hoàn toàn là vệ sinh an toàn thực phẩm 100%, rất yên tâm khi mà để cho khách đem ra sử dụng những viên đá được làm từ máy Hải Âu.
Vấn đề về sử dụng đá làm mát tại các nhà hàng và quán nước đã được nói rất nhiều.
Nhưng công tác kiểm soát về vệ sinh an toàn thực phẩm vẫn là vấn đề đáng lo ngại hiện nay.
ngoài việc dùng đá lạnh cho đồ uống

có tác dụng làm sạch mặt mát da bằng đá lạnh giúp lỗ chân lông to trở nên xe khít